Thưa quý vị, sáng nay Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn Bộ Công an cho biết.
Các lực lượng chức năng của Bộ Công an và Công an tỉnh Đắk Lắk đã bắt giữ thêm 10 đối tượng.
Trong vụ tấn công gây mất an ninh trật tự tại Ủy ban nhân dân hai xã Ea Tiêu và xã Ea Katu, huyện Chư Quynh.
Cũng trong đêm ngày 12 tháng 6 đã có hai đối tượng ra đầu thú.
Như vậy, tính đến 9 giờ sáng nay đã có 39 đối tượng bị bắt giữ.
Hiện các lực lượng chức năng đang tiếp tục truy bắt những đối tượng còn lại.
Đồng thời, Công an tỉnh Đắk Lắk kêu gọi những người phạm tội sớm ra đầu thú để được hưởng khoan hồng.
Trước đó, sáng sớm ngày 11 tháng 6, tại địa bàn huyện Chư Quynh đã xảy ra vụ việc.
Một nhóm người dùng súng tấn công trụ sở Ủy ban nhân dân xã Ea Tiêu và Ea Katu.
Làm một số đồng chí công an xã hy sinh, cán bộ xã, người dân tử vong và bị thương.
Sau khi xảy ra vụ việc, Bộ Công an đã chỉ đạo Công an tỉnh Đắk Lắk, các đơn vị nghiệp vụ.
Triển khai vây bắt nhóm đối tượng nêu trên, giải cứu một số người dân bị bắt làm con tin.
Bộ Công an đề nghị bà con huyện Chư Quynh và các địa bàn lân cận bình tĩnh, không hoang mang.
Thực hiện theo yêu cầu của chính quyền cơ sở và các lực lượng chức năng.
Nếu ai có thông tin liên quan đến nhóm đối tượng trên, đề nghị cung cấp ngay cho cơ quan công an nơi gần nhất.
Đối với các cơ quan truyền thông, cần kiểm chứng thông tin trước khi đăng tải để bảo đảm thông tin đúng sự thật.
Cấp ủy chính quyền địa phương và công an tỉnh Đắk Lắk, công an huyện Chư Quynh hôm nay đã tổ chức lễ công bố quyết định của Thủ tướng Chính phủ.
Và trao bằng Tổ quốc ghi công cho thân nhân 4 đồng chí công an hai xã Ea Katu, Ea Tiêu và hai cán bộ xã đã hy sinh trong vụ tấn công gây mất an ninh trật tự.
Tại Ủy ban nhân dân hai xã Ea Tiêu và Ea Katu, huyện Chư Quynh.
Tại buổi lễ, sau khi công bố quyết định của Thủ tướng Chính phủ.
Công nhận liệt sĩ cho 6 đồng chí công an và cán bộ xã, Giám đốc Công an tỉnh Đắk Lắk và các đồng chí lãnh đạo đã trao bằng Tổ quốc ghi công cho thân nhân gia đình của 6 đồng chí.
Các đồng chí đại diện cấp ủy chính quyền địa phương, lãnh đạo công an tỉnh Đắk Lắk, công an huyện Chư Quynh và nhân dân đến dự lễ đã thắp những nén tâm nhang kính viếng các liệt sĩ.
Bày tỏ sự tiếc thương vô hạn, chia buồn sâu sắc nhất với những đau thương mất mát của thân nhân gia đình các đồng chí.
Trong điếu văn truy điệu tại buổi lễ, cấp ủy Đảng, chính quyền địa phương, lãnh đạo Công an tỉnh Đắk Lắk và Công an huyện Chư Quynh đã ghi nhận đánh giá rất cao quá trình công tác cống hiến và sự hy sinh vì sự nghiệp bảo vệ an ninh Tổ quốc, vì bình yên hạnh phúc của nhân dân của 6 đồng chí.
Đây không chỉ là nỗi đau thương của gia đình các liệt sĩ mà còn là mất mát của Đảng bộ, chính quyền, lực lượng công an tỉnh Đắk Lắk.
Trong buổi tiễn đưa các anh về nơi an nghỉ cuối cùng, biến đau thương thành hành động, các cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Đắk Lắk nguyện tiếp tục thi đua, học tập, công tác, chiến đấu, lập nhiều thành tích chiến công xuất sắc hơn nữa trong sự nghiệp xây dựng, bảo vệ an ninh trật tự, vì cuộc sống bình yên, hạnh phúc của nhân dân.
Cũng trong ngày hôm nay, Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh đã quyết định tặng huy hiệu Tuổi trẻ dũng cảm cho 5 cán bộ chiến sĩ công an xã.

Đồng thời, Ban Chấp hành Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh cũng trao tặng huy hiệu tuổi trẻ dũng cảm cho Thượng úy Đoàn Đình Bốp, Phó trưởng Công an xã Ea Katu và Đại úy Lê Kiên.

Cả hai được một đối tượng người Lào thuê vận chuyển số ma túy trên vào địa bàn tỉnh Điện Biên để tiêu thụ với tiền công là 20 triệu đồng. Và hiện công an tỉnh Điện Biên đang tiếp tục đấu tranh mở rộng chuyên án.
Trong khi đó, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Thanh Hóa phối hợp với các đơn vị liên quan cũng vừa triệt phá đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy với số lượng lớn từ Lào về Việt Nam tiêu thụ, chỉ sau một thời gian ngắn tập trung điều tra xác minh.
Cầm đầu đường dây này là Lê Đình Tiến sinh năm 1984 ở phường Quảng Thắng và Trần Trọng Khanh sinh năm 1987 ở phường Phú Sơn, thành phố Thanh Hóa.
Tiến là lái xe lâu năm của nhà xe Hoàng Thái, chủ xe là Hoàng Thị Thái tức Thái Chất, một đối tượng ma túy cộng cán đã bị công an tỉnh Thanh Hóa bắt giữ vào tháng 5 năm 2022.
Sau khi bà Trùm bị bắt giữ, Tiến và Khanh đã câu kết với Lương Văn Nhận sinh năm 1986 ở xã Tam Thanh, huyện Quan Sơn, thiết lập đường dây mua bán vận chuyển ma túy tổng hợp từ Lào về Việt Nam tiêu thụ.
Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Lưu Quang làm trưởng đoàn đã đến thăm viếng và động viên các nạn nhân trong vụ việc tại tỉnh Đắk Lắk.
Các nơi thăm viếng, Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang đã thăm hỏi động viên các gia đình nạn nhân trong vụ việc.
Đồng thời yêu cầu các cấp chính quyền tỉnh Đắk Lắk cần quan tâm hỗ trợ về mặt đời sống, tinh thần đối với gia đình các nạn nhân.
Phó Thủ tướng đã tới thăm hỏi, động viên hai chiến sĩ công an bị thương trong vụ việc đang được điều trị tại Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên.
Phó Thủ tướng yêu cầu đội ngũ y tế quan tâm chăm sóc, điều trị cho các chiến sĩ bị thương sớm phục hồi.
Phó Thủ tướng chỉ đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Lắk hỗ trợ vật chất, tinh thần gia đình người bị nạn.
Phối hợp chặt chẽ với Bộ Công an trong việc điều tra xử lý các đối tượng.
Cũng trong sáng qua, đoàn công tác của Bộ Công an do Thượng tướng Lương Tam Quang.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dẫn đầu đã đến thăm hỏi.
Chia buồn với gia đình 4 cán bộ chiến sĩ công an xã tại tỉnh Đắk Lắk hy sinh khi làm nhiệm vụ.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã gửi vòng hoa viếng.
Gửi lời chia buồn của Bộ trưởng đến gia đình thân nhân các đồng chí công an xã hy sinh.
Đến thắp nén hương tưởng nhớ, thăm hỏi tại gia đình, thân nhân 4 cán bộ chiến sĩ.
Thứ trưởng Lương Tam Quang ghi nhận sự hy sinh của các cán bộ chiến sĩ công an đã hy sinh khi làm nhiệm vụ.
Vì sự bình yên cho nhân dân. Thay mặt lãnh đạo Bộ Công an.
Chia sẻ với những mất mát to lớn của gia đình thân nhân 4 cán bộ chiến sĩ đã hy sinh.
Và mong muốn các thân nhân của các cán bộ hy sinh cố gắng vượt qua nỗi đau, ổn định cuộc sống.
Đồng chí Thứ trưởng khẳng định, Đảng, Nhà nước, Bộ Công an luôn quan tâm thực hiện tốt chế độ chính sách.
Đối với cán bộ công an hy sinh, chia sẻ những đau thương để thân nhân các gia đình sớm vượt qua nỗi mất mát đau thương này.
Đồng chí Thứ trưởng cũng đề nghị Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh, Công an tỉnh Đắk Lắk.
Quan tâm tạo điều kiện giúp đỡ các gia đình chiến sĩ vượt qua khó khăn, sớm ổn định cuộc sống.
Có chính sách phù hợp kịp thời đối với người có công.
Trước những hy sinh vì bình yên cuộc sống cho nhân dân của các cán bộ công an xã.
Đồng chí Thứ trưởng đã trao quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an truy thăng cấp bậc hàm trước niên hạn cho mỗi đồng chí.
Đồng thời trao quỹ nghĩa tình đồng đội công an nhân dân 100 triệu đồng một gia đình thân nhân các đồng chí hy sinh.
Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang vừa ký quyết định số 648 QĐ-TTg cấp bằng Tổ quốc ghi công.
Cho 4 liệt sĩ thuộc Bộ Công an và 2 liệt sĩ thuộc tỉnh Đắk Lắk hy sinh ngày 11 tháng 6 năm 2023.
Liệt sĩ Hoàng Trung, thiếu tá công an nhân dân, cán bộ công an xã Ea Katu, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Nguyên quán phường Nghi Thu, thị xã Cửa Lò, tỉnh Nghệ An.
Liệt sĩ Trần Quốc Thắng, thiếu tá công an nhân dân, cán bộ công an xã Ea Tiêu, huyện Chư Quynh.
Tỉnh Đắk Lắk, nguyên quán xã Thạch Bình, huyện Thạch Hà, tỉnh Hà Tĩnh.
Liệt sĩ Hà Tuấn Anh, đại úy Công an Nhân dân, cán bộ công an xã Ea Tiêu, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Nguyên quán xã Đồng Lợi, huyện Triệu Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Liệt sĩ Nguyễn Đăng Nhân, đại úy Công an Nhân dân, cán bộ Công an xã Ea Cơ Tu, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Nguyên quán xã Tân Thành, huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An. 5.
Liệt sĩ Nguyễn Văn Kiên, Bí thư Đảng ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân xã Ea Cơ Tu, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Nguyên quán xã Liên Nghĩa, huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên.
Liệt sĩ Nguyễn Văn Dũng, Phó Bí thư Đảng ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Ea Tiêu, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Nguyên quán xã Hùng Tiến, huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An.
Tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Hẹn nhau ăn nhậu rồi xảy ra xô xát dẫn đến tử vong. Hung thủ trong vụ giết người xảy ra vào khoảng 19 h ngày 11 tháng 6 trên đường 30 tháng 4, phường Dương Đông, thành phố Phú Quốc đã bị bắt giữ.
Trước đó Trần Văn Thuận cùng với Võ Văn Quý ăn nhậu với nhau, sau đó mâu thuẫn xảy ra dẫn đến xô xát khiến Quý tử vong.
Tiếp nhận tin báo, lực lượng chức năng đã nhanh chóng truy bắt hung thủ. Biết không thể trốn thoát, Thuận đã đến công an phường Dương Đông đầu thú.
Tú.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An vừa tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố 10 bị can trong đường dây đánh bạc dưới hình thức ghi lô đề với số tiền hơn 20 tỷ đồng.
Đường dây đánh bạc bằng hình thức chuyển số lô số đề tại thị xã Cửa Lò do ba đối tượng cùng trú tại thị xã Cửa Lò cầm đầu, gồm Hoàng Ngọc Sơn, Nguyễn Quốc Sơn và Lê Xuân Hạnh.
Đường dây này hoạt động hết sức tinh vi và xảo quyệt.
Sau thời gian xác lập chuyên án, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Nghệ An chủ trì phối hợp với Công an thị xã Cửa Lò và các đơn vị liên quan đã bắt giữ 10 đối tượng cùng trú tại thị xã Cửa Lò về hành vi đánh bạc dưới hình thức ghi lô đề, thu giữ 15 điện thoại di động, nhiều sổ ghi lô đề và các tăng vật khác có liên quan.
Qua đấu tranh, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Nghệ An làm rõ số tiền các đối tượng giao dịch để đánh bạc bằng hình thức ghi lô đề từ tháng 2 năm 2023 đến khi bị bắt là hơn 20 tỷ đồng.
Riêng ngày bị bắt giữ, các đối tượng đã sử dụng tổng số tiền hơn 600 triệu đồng để đánh bạc.
Thực hiện tháng cao điểm phòng chống tội phạm ma túy, Công an tỉnh Điện Biên phối hợp với Bộ đội Biên phòng tỉnh vừa phá chuyên án, bắt quả tang hai đối tượng có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy, thu giữ 120.000 viên ma túy tổng hợp. Khoảng 19 giờ 15 phút ngày 12 tháng 6, tổ

Tại một cơ sở kinh doanh massage trên địa bàn thị trấn Phan Rí Cửa, huyện Tuy Phong.
Qua kiểm tra, công an thị trấn Phan Rí Cửa phát hiện trên người đối tượng Nguyễn Văn Thiên đang tàng trữ một khẩu súng và 6 viên đạn.
Khai thác nhanh, đối tượng khai nhận đã mua khẩu súng này của một người không rõ lai lịch qua Facebook với giá 5 triệu đồng.
Công an thị trấn Phan Rí Cửa, huyện Tuy Phong đã bàn giao đối tượng cùng tăng vật cho cơ quan điều tra thụ lý theo thẩm quyền.
Được biết, đối tượng Thiên đã có một tiền án về tội tàng trữ, mua bán trái phép chất ma túy.
Và hiện cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Bình Thuận đang củng cố hồ sơ để xử lý nghiêm đối tượng trước pháp luật.
Chặn đường ném gạch đá làm hỏng xe cấp cứu.
Hà Quang Danh, 25 tuổi, trú tại phường 9 thành phố Trà Vinh, tỉnh Trà Vinh.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Trà Vinh tống đạt quyết định khởi tố.
Và thi hành lệnh bắt tạm giam về hành vi cố ý làm hư hỏng tài sản.
Theo kết quả điều tra, vào chiều ngày 31 tháng 5, xe cấp cứu chở bệnh nhân.
Từ bệnh viện Chợ Rẫy tp Hcm về bệnh viện Thiên Ân thành phố Trà Vinh.
Khi đến phường 7 thành phố Trà Vinh, thấy có hai xe mô tô chạy cùng chiều phía trước.
Nên tài xế bấm còi ưu tiên và vượt lên.
Sau đó nhóm người này chạy theo chặn xe, dùng gạch đá ném làm hư hỏng xe cấp cứu rồi bỏ chạy.
Nhận tin báo, công an thành phố Trà Vinh vào cuộc điều tra và triệu tập Hà Quang Danh, Nguyễn Thị Mỹ Chi.
Và Huỳnh Thúy Nhi đều trú tại tỉnh Trà Vinh lên làm việc.
Tại cơ quan công an, Danh đã thừa nhận hành vi cố ý làm hư hỏng tài sản.
Đối với Chi và Nhi, cơ quan công an tiếp tục xác minh làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hòn Đất, tỉnh Kiên Giang vừa tiến hành khởi tố.
Và ra lệnh tạm giam đối tượng Trịnh Phú Quốc, 46 tuổi, trú tại phường Dương Đông, thành phố Phú Quốc.
Về hành vi trộm cắp tài sản. Quốc đã có tới 7 tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Vừa mãn hạn tù thì lại tiếp tục tái phạm.
Theo kết quả điều tra vào sáng ngày 13 tháng 5, Quốc đi ngang nhà một cụ già.
Tại ấp Bình Thuận, xã Bình Sơn, huyện Hòn Đất thì thấy người này đang ngủ nhưng không khóa cửa.
Quốc lẻn vào lấy trộm một điện thoại di động và một sợi dây chuyền vàng 3,5 chỉ.
Rồi rời khỏi hiện trường. Tuy nhiên, chưa đi được bao xa thì nạn nhân phát hiện mất tài sản.
Truy hô người dân đuổi theo bắt được Quốc cùng tăng vật giao cho cơ quan công an xử lý.
Còn trên địa bàn tỉnh Tiền Giang, thời gian gần đây cũng xảy ra nhiều vụ trộm cắp tài sản.
Mà nguyên nhân là do sự sơ hở mất cảnh giác của người dân trong việc quản lý tài sản.
Cụ thể, nhiều người còn chủ quan khi để xe máy ven đường trước cửa nhà, không có người trông giữ.
Cũng không khóa cổ xe, thậm chí chìa khóa còn để trên xe, tạo điều kiện cho tội phạm dễ dàng gây án.
Anh Võ Minh Tâm, trú tại xã Đông Hòa Hiệp, huyện Cái Bè, tỉnh Tiền Giang.
Vừa bị kẻ gian lấy trộm chiếc xe máy.
Trị giá hơn 10 triệu đồng. Trước khi bị kẻ gian lấy đi, anh Tâm để xe ngay cạnh tiệm tạp hóa của gia đình.
Rất may ngay sau đó, anh Tâm đi tìm, phát hiện kẻ trộm nên chi hô, cùng người dân bắt giữ giao cho cơ quan công an.
Thủ phạm là Lê Văn Nhỏ, sinh năm 1984, trú tại huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu.
Còn đây là hiện trường vụ trộm xe máy xảy ra tại ấp Rồng Tân, xã Tăng Hòa, huyện Gò Công Đông.
Ngày 8 tháng 4, bà Lưu Thị Chỉ, trú tại xã Bình Tân, huyện Gò Công Tây, cùng chồng đến chùa Hưng Phước.
Để xe trong khuôn viên của chùa rồi vào trong khám bệnh bốc thuốc. Khi trở ra, bà chỉ phát hiện mất xe.
Hồi đó giờ đi đâu cũng bỏ vô đây cũng đâu có mất mát gì đâu. Vì mình nghĩ ở quê mà với hai vô tới đây cũng an toàn.
Đâu có nghĩ đâu.
Qua điều tra xác minh, công an huyện Gò Công Đông phát hiện bắt giữ đối tượng Nguyễn Văn Của, sinh năm 1995, trú tại huyện Gò Công Đông.
Tại cơ quan điều tra, Của khai nhận bản thân không nghề nghiệp và nghiện ma túy, để có tiền tiêu xài và mua ma túy sử dụng nên đã thực hiện hành vi trộm cắp.
Khi đến chùa Hưng Phước tìm tài sản sơ hở để trộm, thấy xe mô tô của bà Chỉ còn cắm chìa khóa trên xe nên lấy trộm đem bán.
Ngoài ra, Của còn khai nhận với thủ đoạn tương tự, đối tượng đã thực hiện 5 vụ trộm cắp xe mô tô trên địa bàn huyện Gò Công Đông.
Thời gian qua, lực lượng công an các cấp tại tỉnh Tiền Giang đã triển khai quyết liệt các biện pháp phòng ngừa, tuần tra, kiểm tra, quản lý chặt chẽ địa bàn, đối tượng.
Nhằm kịp thời phát hiện, ngăn chặn các đối tượng phạm tội. Tuy nhiên, để đấu tranh phòng ngừa hiệu quả với loại tội phạm này, trước hết, người dân cần đề cao cảnh giác, có ý thức bảo vệ tài sản của mình.